Hà Nội còn 240 ca covid mười chín điều trị tại bệnh viện.
Hiện Hà Nội có 240 ca covid mười chín điều trị tại bệnh viện, trong đó có 210 ca mức độ trung bình.
Tăng hơn 13% so với trung bình 7 ngày trước.
Sở Y tế Hà Nội ngày 9 tháng 5 thông báo, thủ đô vừa ghi nhận thêm 601 ca bệnh.
Nâng tổng số ca bệnh của thành phố từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay lên hơn 1,59 triệu ca.

Bệnh nhân phân bố tại 118 xã phường thị trấn thuộc 28 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 115, Đông Anh 94, Hoài Đức 25, Long Biên 21.
Hiện Hà Nội có 240 ca covid mười chín điều trị tại bệnh viện, hơn 95 ca theo dõi tại nhà.
Trong 240 ca điều trị tại bệnh viện, có 210 ca mức độ trung bình, tăng hơn 13% so với trung bình 7 ngày trước.
Về tiêm vaccine COVID-19, hiện có hơn 151.200 trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi đã tiêm mũi 1.
Tính từ 16 h ngày 8 tháng 5 đến 16 h ngày 9 tháng 5, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 2.175 ca nhiễm mới, đều ghi nhận trong nước, giảm 93 ca so với ngày trước đó.

có một bảy trăm sáu mươi bảy ca trong cộng đồng
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 601, Quảng Ninh 116, Phú Thọ 113, Tuyên Quang 107, Nghệ An 103, Yên Bái 101, Vĩnh Phúc 76.
Hải Dương 75, Thái Bình 73, Bắc Cạn 64, Lào Cai 54, Quảng Bình 50, Hưng Yên 49, Thái Nguyên 48.
Bắc Giang 46, Lạng Sơn 38, Hà Giang 37, Quảng Ngãi 36.
Điện Biên 34, Thành phố Hồ Chí Minh 30, Sơn La 29, Đà Nẵng 28, Gia Lai 24, Bà Rịa Vũng Tàu 24, Nam Định 23, Hòa Bình 20, Quảng Trị 18, Hà Nam 18, Lai Châu 18, Thanh Hóa 16, Cao Bằng 14, Phú Yên 11, Quảng Nam 9, Bình Định 9, Đồng Tháp 8, Ninh Bình 8, Tây Ninh 8, Bình Phước 7, Bến Tre 6, Khánh Hòa 5, Thừa Thiên Huế 4, Kiên Giang 3, Bình Dương 3, Trà Vinh 3, Cà Mau.
Ba, Vĩnh Long 2, Đồng Nai 2 và Cần Thơ 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh giảm 92, Quảng Bình giảm 47 và Lâm Đồng giảm 41.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Hà Nội tăng 263, Hải Dương tăng 46 và Quảng Ngãi tăng 36.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 3.101 ca trên một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.678.359 ca, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người thì có 107.911 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.670.608 ca.
Trong đó có 9.319.348 ca đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 592 032 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 608 759, Nghệ An 482 736, Bắc Giang 385 845 và Bình Dương ba trăm tám.
Về tình hình điều trị covid 19, số bệnh nhân khỏi bệnh. Bệnh nhân.
Công bố khỏi bệnh trong ngày là 1.574 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 9 322 165 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là 449 ca.
Số bệnh nhân tử vong tính từ 17 h 30 ngày 8 tháng 5 đến 17 h 30 ngày 9 tháng 5, ghi nhận một ca tử vong tại Bắc Ninh.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 2 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.057 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ tư trong.